Hội nghị diễn ra trong buổi sáng, sau đó Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính kết luận các giải pháp tiếp theo hỗ trợ doanh nghiệp trong bối cảnh dịch COVID-19 hiện nay.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về hội nghị quan trọng này trong các bản tin sau.
Chuyển sang một thông tin khác, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa kiến nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét một số quy định riêng dựa trên yếu tố đặc thù của địa bàn trong điều kiện có dịch để khôi phục kinh tế.
Cụ thể, thành phố Hồ Chí Minh mong muốn được áp dụng quy định riêng do Thủ tướng quyết định để có thể mở cửa nền kinh tế trong thời gian kiểm soát dịch bệnh.
Sau khi có cơ chế riêng, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phối hợp với cơ quan chức năng nghiên cứu và báo cáo cụ thể với Thủ tướng về những quy định mới để có điều kiện mở cửa nền kinh tế trong trạng thái bình thường mới.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng kiến nghị chính phủ được ưu tiên vaccine COVID-19 cùng vùng kinh tế trọng điểm phía Nam để sớm đạt độ bao phủ theo quy định của hướng dẫn.
Tạo điều kiện cho việc mở cửa nền kinh tế.